Tại công trình xây dựng trên đường Điện Biên Phủ, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn lao động sập giàn giáo, khiến một người thiệt mạng, hai người khác bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 1 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng động lớn từ công trình xây dựng tại địa chỉ 197 Điện Biên Phủ.
Tại hiện trường, khu vực giàn giáo thi công công trình đã đổ sập. Vụ tai nạn khiến 3 công nhân bị thương được chuyển đi bệnh viện cấp cứu, một người đã tử vong sau đó.
Được biết, công trình cao tầng trên đang xây dựng phòng khám phẫu thuật thẩm mỹ. Ngay sau sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.